Sự chủ động triển khai quyết liệt, bài bản trong công tác chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 7 tại tỉnh Quảng Ninh.
Có thể nói là một trong những điểm đáng ghi nhận của địa phương này.
Khi đã giúp các đội tàu thuyền trên toàn địa bàn tỉnh sớm tiếp nhận thông tin và có sự chuẩn bị một cách kịp thời.
Thuộc địa phận tỉnh Quảng Ninh và theo ghi nhận của nhóm phóng viên chúng tôi thì bắt đầu từ đêm qua.
Khu vực này đã có gió lớn và mưa nhẹ.
Phường Giếng Đáy, thành phố Hạ Long, một trong 25 vị trí neo đậu tàu thuyền tránh bão tại tỉnh Quảng Ninh.
Do có sự chuẩn bị từ trước nên hàng trăm tàu thuyền đã ổn định tại vị trí an toàn.
Anh Bùi Trịnh Tâm là thuyền trưởng tàu Toàn Thắng 18 số hiệu QN.
Khác với các cơn bão trước, trong cơn bão số 7 lần này, các đội tàu như của anh nhận được thông tin khá sớm.
Nên anh và thuyền viên trên tàu đã sớm sắp xếp để đưa tàu vào ổn định tại vị trí neo đậu an toàn.
Do Công an tỉnh Quảng Ninh quy định.
Cơn bão lần này theo thông tin chúng tôi được biết và được tìm hiểu trên truyền hình.
Thì cơn bão này có sức gió và có thể là mạnh hơn những cơn bão trước.
So với lại các cơn bão trước thì lần này chúng tôi được nhận thông tin sớm hơn.
Cho nên là công tác chuẩn bị từ nhu yếu phẩm đến đồ ăn thức uống hay là những cái trang thiết bị.
Thì sẽ được chu đáo hơn lần trước và để cho anh em chuẩn bị đón bão.
Nhờ thông tin sớm và kịp thời nên không chỉ giúp cho tàu thuyền sớm ổn định tại vị trí an toàn.
Mà các đội tàu còn có thể chuẩn bị các vật dụng thiết yếu trong những ngày mưa bão.
Bên cạnh đó, các thuyền viên của các đội tàu cũng thường xuyên cập nhật thông tin tới nhau.
Theo báo cáo nhanh về công tác chỉ đạo phòng chống cơn bão số 7 trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Hiện tất cả các tàu thuyền trên địa bàn tỉnh đều nằm trong khu vực an toàn.
Các công tác tuần tra, kiểm soát cũng được triển khai chặt chẽ nhằm xử lý các vấn đề phát sinh sau bão.